Nhằm bảo đảm an toàn trước, trong và sau bão số 6, tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo các lực lượng.
Túc trực 24 trên 24 giờ, vận hành các hồ chứa thủy lợi trên địa bàn theo đúng các phương án đã đề ra.
Tính đến ngày 9 tháng 11, trong số 17 hồ chứa do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Quảng Nam quản lý.
Thì chỉ có 5 hồ tích nước đầy, có 6 hồ tích được trên 50% dung tích, các hồ còn lại chỉ mới tích được dưới 50% dung tích.
Đối với 56 hồ chứa do các địa phương trong tỉnh quản lý, hiện đã có 28 hồ tích nước, các hồ còn lại hiện nay dưới mực nước dâng bình thường từ 1 đến 5 mét.
Trước những diễn biến phức tạp của cơn bão số 6, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã yêu cầu các đơn vị quản lý vận hành các công trình thủy lợi trên địa bàn.
Tiếp tục phối hợp với các địa phương liên quan, tăng cường kiểm tra các vị trí sung yếu, đồng thời chuẩn bị các phương án dự phòng để ứng phó kịp thời tình huống bất trắc xảy ra.
Nâng cao chất lượng vận hành, bảo đảm an toàn công trình và cuộc sống của cư dân vùng hạ du.